Cùng hòa chung với không khí chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, hôm nay Đảng bộ chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã long trọng tổ chức lễ đón nhận bằng di tích cấp quốc gia danh lam thắng cảnh quần thể Hòn Yến.
Quần thể Hòn Yến thuộc thôn Nhơn Hội, xã An Hòa, huyện Tuy An, bao gồm Hòn Yến, Hòn Đụn, Bàn Than.
Gành Yến, Hòn Choi, Vũng Choi tạo thành một quần thể danh thắng tự nhiên bên bờ biển.
Trong đó Hòn Yến là điểm nhấn nổi bật của quần thể danh thắng này, rất có giá trị tự nhiên từ địa chất.
Đến hệ động thực vật đa dạng và có giá trị về văn hóa lịch sử, tiềm năng phát triển du lịch ven biển Phú Yên.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên, quần thể Hòn Yến kết nối với các danh thắng.
Và di tích lịch sử khác dọc tuyến đường ven biển Phú Yên như Gành Đá Đĩa, Cù Lao Mái Nhà, đảo Hòn Chùa.
Bãi Xép, Bãi Môn, Mũi Điện và Vũng Rô tạo thành tour du lịch biển hấp dẫn du khách.